Mặc dù tuổi cao sức yếu, một bà cụ vẫn ngày ngày nấu nước vối mang đến cổng bệnh viện K Hà Nội.
Rót và đưa từng cốc nước mát cho bệnh nhân nghèo.
Và cứ đến sáng thứ sáu hàng tuần, bà cụ lại nấu cơm phát miễn phí cho bệnh nhân nghèo.
Nghĩa cử cao đẹp này của bà đã trở nên quen thuộc đối với nhiều bệnh nhân nơi đây.
Hãy cùng đến với những hình ảnh thật đẹp này trong ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
hãy cùng đến với những hình ảnh thật đẹp này trong ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân
Ngày ngày nấu nước vối mang đến phát miễn phí cho bệnh nhân nghèo ở bệnh viện K Hà Nội. Không chỉ có vậy, cứ mỗi sáng thứ sáu hàng tuần, bà cùng gia đình dậy sớm đi chợ, nấu những suất cơm để phát cho những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại đây. Những người người ta nghèo quá, những người có khi người ta nghèo, người ta còn không có tiền, tôi còn mang quần áo đến tận nơi tôi đưa.
Thế còn tiền thì tôi bảo tiền thì tôi không có đâu, nhưng tôi chỉ bác ăn cái gì tôi mua cho bác.
Thì tôi bảo rằng là bây giờ bệnh nhân đói như thế này thì mình bớt ra con ạ. Hai mẹ con tôi bàn nhau là bớt ra mỗi một tuần một buổi.
Thì mẹ có kham được không? Bảo thôi thì mẹ chịu khó đi chợ sớm.
Tôi đi từ 4 giờ, tôi đi bán hàng từ 4 giờ thì về để lấy tiền.
Còn đâu anh em chị em nào đầu tiên tôi không có dám lấy tiền đâu.
Ai cho gì.
Tôi nhận chứ còn không dám lấy tiền của ai.
Ai cho rau thì tôi nhận, ai cho gạo thì tôi nhận, ai cho chả, cho thịt thì tôi nhận.
Tiền thì không dám nhận.
Mỗi suất cơm dù có đạm bạc, mỗi cốc nước dù có nhỏ bé, nhưng bên trong đó lại chứa đựng tình thương, sự đồng cảm, sẻ chia của người phụ nữ 70 tuổi này với những bệnh nhân nghèo, bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại Bệnh viện K Hà Nội.
Giúp đỡ những người bệnh dù một tí ti hay dù là nhiều hay ít thì cũng là tấm lòng của mọi người. Như thế là cũng ấm lòng cho những người bệnh. Nhất là bà ở đây cũng thế, cũng lên tận từng phòng để gọi xuống là lấy cơm này, rồi lấy nước vối này. Vì.

cũng lên từng phòng để gọi xuống là lấy cơm này rồi lấy nước vối này vì bảo vệ không cho lên nên là bà phải gọi xuống dưới cổng để lấy
bản thân có lời chúc các gia đình có lòng hào tâm đã giúp đỡ các anh em bệnh nhân là cái sự quan tâm cũng như thế là về vật chất
Hình ảnh bà lão có khuôn mặt phúc hậu giúp đỡ người bệnh ở cổng Viện K Hà Nội đã trở nên quen thuộc với nhiều người bệnh điều trị lâu dài tại đây.
Những suất cơm, chén nước chan chứa tình thương, sự sẻ chia của bà Đinh Thị Thũng dường như đã tiếp thêm sức mạnh, nghị lực cho những người bệnh có hoàn cảnh khó khăn thêm yên tâm điều trị bệnh tại đây.